Lực lượng chức năng thuộc đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vừa bắt giữ tàu số hiệu HP 90979 TS.
Chở khoảng 500.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về tới cảng của hải đội 301 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong lúc tuần tra tại khu vực biển phía đông đảo Côn Đảo khoảng 133 hải lý.
Lực lượng chức năng của đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện và kiểm tra một tàu vỏ sắt.
Mang số hiệu HP 90979 TS có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 7 thuyền viên do ông Cao Văn Trưởng sinh năm 1991.
Có hộ khẩu thường trú tại Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 500.000 lít dầu đeo.
Không có giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Bên cạnh đó tàu còn bị sơn xóa số hiệu.